Sáng nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác đã đến thăm và làm việc tại Công an tỉnh Đắk Lắk.
Giám đốc Công an tỉnh Đắk Lắk đã báo cáo với đồng chí Bộ trưởng và đoàn công tác một số kết quả thời gian qua trong công tác chỉnh đốn kỷ luật kỷ cương.
Xây dựng lực lượng công an Đắk Lắk trong sạch vững mạnh, tập trung đấu tranh phòng chống quyết liệt với các loại tội phạm ma túy, tín dụng đen, lâm tặc, góp phần bảo đảm an ninh trật tự tại địa phương.
Bộ trưởng Tô Lâm đã đánh giá, ghi nhận những kết quả đạt được của Công an Đắk Lắk thời gian qua, nhất là trong công tác chấp hành nghiêm điều lệnh Công an Nhân dân.
Xây dựng lực lượng trong sạch vững mạnh, phục vụ hiệu quả cho công tác chiến đấu, tấn công trấn áp các loại tội phạm, góp phần bảo vệ tốt an ninh trật tự, vì bình yên, hạnh phúc cho nhân dân.
Đồng chí Bộ trưởng cũng nhắc nhở cán bộ chiến sĩ Công an Đắk Lắk trong thời gian tới, phát huy những kinh nghiệm, kết quả đã đạt được để tiếp tục hoàn thành xuất sắc những nhiệm vụ được Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.